Sáng ngày 17 tháng 9 tại Cung Văn hóa Lao động Hữu nghị Việt Xô, Liên đoàn Lao động thành phố Hà Nội đã long trọng tổ chức hội nghị tổng kết đợt thi đua cao điểm chào mừng 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam.
Kết quả cụ thể của đợt thi đua được thể hiện qua 9 nhóm hoạt động tiêu biểu, trong đó nổi bật là đoàn viên, người lao động trong toàn thành phố đã có hơn 90.000 đề tài khoa học các cấp, sáng kiến, giải pháp, sản phẩm với giá trị làm lợi trên 900 tỷ đồng.
Có 5 công trình đã hoàn thành và được Liên đoàn Lao động thành phố gắn biển công trình tiêu biểu chào mừng kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam.
Trong khuôn khổ hội nghị, Liên đoàn Lao động thành phố Hà Nội đã phát động cuộc vận động cán bộ công chức viên chức nói không với tiêu cực, phong trào thi đua thực hiện văn hóa công sở và nơi công cộng và ký cam kết chương trình phúc lợi cho đoàn viên công đoàn năm 2000.
theo đó các doanh nghiệp cam kết sẽ giảm giá từ năm đến bốn mươi trên giá niêm yết sản phẩm dịch vụ hiện có cho đoàn viên công đoàn
Các doanh nghiệp cam kết sẽ giảm giá từ 5 đến 40% trên giá niêm yết sản phẩm, dịch vụ hiện có cho đoàn viên công đoàn.